Hòa trong không khí tưng bừng phấn khởi của nhân dân cả nước, tối ngày hai tháng 9.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã tổ chức chiêu đãi trọng thể nhân kỷ niệm 71 năm Quốc khánh nước ta.
Tới dự có Phó Thủ tướng Thái Lan Thanasak Patima Prakon, đại diện các bộ ngành Thái Lan.
Đoàn ngoại giao và hơn 600 cán bộ, bà con Việt kiều và sinh viên Việt Nam đang học tập, sinh sống và làm việc tại nước bạn.
Phát biểu khai mạc tại buổi chiêu đãi, Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan Nguyễn Tất Thành ôn lại chặng đường giành độc lập tự do.
Bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước trong 71 năm qua.
Nhân dân Việt Nam đã nỗ lực đạt nhiều thành tiệu quan trọng trong chặng đường xây dựng và phát triển đất nước.
Tăng trưởng kinh tế ổn định, mở rộng quan hệ hợp tác và hữu nghị và hội nhập sâu rộng quốc tế.
Đại sứ khẳng định mong muốn tiếp tục thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác với Thái Lan trên mọi mặt chính trị, kinh tế, du lịch, lao động.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, Đại sứ Nguyễn Tất Thành gửi những lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Về sức khỏe và thịnh vượng tới hoàng gia, chính phủ và nhân dân Vương quốc Thái Lan, trong đó có cộng đồng người Thái gốc Việt.